Du lịch Việt Nam vừa giành được chiến thắng ở nhiều hạng mục giải thưởng khu vực châu Á 2020 do Tổ chức Giải thưởng Du lịch Thế giới bình chọn.
Việt Nam vinh dự được bình chọn là điểm đến di sản hàng đầu châu Á, điểm đến văn hóa hàng đầu châu Á và điểm đến ẩm thực hàng đầu châu Á.
Đây là lần thứ hai liên tiếp Việt Nam giành giải thưởng ở những hạng mục điểm đến văn hóa, di sản, ẩm thực.
Tổ chức Giải thưởng Du lịch Thế giới cho biết các kết quả bình chọn này có được sau một năm đánh giá và bình xét bởi các chuyên gia và công chúng trong lĩnh vực lữ hành.
Chương trình Giải thưởng Du lịch Thế giới 2020 đã nhận được số phiếu bầu kỷ lục của công chúng.
Điều này cho thấy sự mong muốn đi du lịch và đây cũng là tín hiệu tốt cho tương lai của ngành du lịch Việt Nam khi sự hồi phục toàn cầu bắt đầu.